Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đến thăm Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai. Đây là bệnh viện đầu tiên của cả nước được đầu tư vận hành theo mô hình hợp tác công tư PPP.
Tại đây, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai trong việc xã hội hóa nguồn lực, hợp tác công tư vào đầu tư xây dựng với các trang thiết bị hiện đại và mong bệnh viện tiếp tục phát huy kết quả đạt được, phục vụ người bệnh ngày càng tốt hơn.
Thủ tướng đề nghị Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai cần tiếp tục xã hội hóa nguồn lực, trở thành bệnh viện mẫu mực của vùng về hình thức đầu tư, về chất lượng dịch vụ. Bệnh viện với hình thức hợp đồng công tư cần xác định minh bạch, rạch ròi trong hoạt động.